Nhằm siết chặt việc thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, vào sáng ngày hôm nay.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang phối hợp với ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Các phường xã đồng loạt ra quân kiểm tra và giám sát việc sử dụng giấy đi đường.
Bố trí lịch làm việc sản xuất kinh doanh trong thời gian cách ly xã hội.
Đảm bảo đúng đối tượng và đúng mục đích.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Long Xuyên, bắt đầu từ ngày 10 tháng 8.
Khi qua các chốt kiểm soát trên địa bàn, cán bộ công chức viên chức phải xuất trình đầy đủ ba loại giấy tờ.
Là thẻ công chức viên chức, bản cam kết đi lại xác định cung đường từ nhà đến cơ quan và ngược lại.
Do thủ trưởng cơ quan đơn vị ký xác nhận danh sách làm việc tại cơ quan đơn vị.
Trong thời gian thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Các cơ quan nhà nước phải đảm bảo cắt giảm dưới 30% số công chức viên chức tại đơn vị.
Trừ các ngành công an, y tế, quân sự trực tiếp tham gia phòng chống dịch.
Qua kiểm tra bước đầu nhận thấy còn nhiều người ra đường không có lý do chính đáng.
Nhân viên công ty, ngân hàng hầu hết chỉ có giấy xác nhận của công ty, ngân hàng.
Không có danh sách nhân viên cắt giảm theo quy định, không có xác nhận của Ủy ban nhân dân nơi cư trú.
Không thể hiện một cung đường hay là điểm đến.
Cán bộ công nhân viên chức hầu hết chỉ có thẻ, không có lịch công tác hoặc là điều động của đơn vị.
Sau 2 giờ ra quân, bên cạnh việc tuyên truyền nhắc nhở.
Tổ công tác còn lập biên bản vi phạm hành chính trên 300 trường hợp.
Ra đường không thật sự cần thiết và vi phạm trật tự an toàn giao thông, thu hồi 35 giấy đi đường đã hết hạn.